Tình trạng các xe khách đón trả khách ngang nhiên nhiều năm nay tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Gầm cầu Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh luôn là điểm nóng về tình trạng đón trả khách.
Ngay dưới gầm cầu, nhiều quán nước mọc lên hai bên đường, thu hút khá nhiều khách.
Mà chủ yếu là những người làm nghề xe ôm và khách bắt xe đường dài.
Có mặt tại đây, không khó để bắt gặp hình ảnh xe khách dừng đỗ đón trả khách.
Dưới gầm cầu.
Việc dừng đón trả khách lộn xộn ngay bên làn xe chạy, nhất là khu vực đường cao tốc.
Tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, các lái xe lẫn hành khách vẫn điềm nhiên với nguy hiểm đang rình rập. Bất kỳ ở chỗ nào người ta cũng có thể đón trả khách, chứ không phải riêng ở Bắc.
Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương đã nhiều lần phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để tuyên truyền giải thích, xử lý.
Xong, cái khó là ở chỗ các chủ xe chỉ chấp hành khi có mặt của các cơ quan chức năng.
Nếu vắng bóng, tình trạng trên lại tiếp diễn.
Trong thời gian qua thì cũng có một số tình trạng những xe khách đón trả khách dọc đường.
Và nhất là trên các tuyến quốc lộ.
Những vị trí đón trả khách là các vị trí gầm cầu vượt qua quốc lộ.
Những việc này thì chúng tôi đã cử những lực lượng tuần tra kiểm soát tới và xử lý nghiêm cho các xe khách.
Đỗ tại những vị trí mà gây mất an toàn giao thông và kiên quyết xử lý nghiêm.
Đối với những trường hợp mà không chấp hành các quy định chung về luật giao thông đường bộ.
Nhất là những cái việc đón trả khách không đúng nơi quy định như vậy.
Để giải quyết tình trạng trên, đi đôi với việc tuyên truyền, tuần tra kiểm soát vi phạm.
Chúng tôi đã tham mưu.
Cho Giám đốc quân tỉnh và Ủy ban Nhân dân tỉnh có văn bản kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng kiểm soát, xây dựng các điểm dừng đỗ, đón trả khách.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, phòng ngừa tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông trên tuyến.
Thực tế cho thấy việc tuần tra xử lý hành vi xe khách dừng đỗ đón trả khách trong thời gian qua.
Mặc dù đã tăng cường, tuy nhiên cũng chưa được nhiều.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Thì chính quyền địa phương cũng cần có giải pháp xây dựng các điểm dừng đỗ phù hợp.
Để giải quyết triệt để tình trạng trên.